dù về kết quả hòa một một sang đội bóng công an hà nội đã chính thức đồng quang mùi vô địch bởi có hiệu số so với hà nội fc

Đã có rất nhiều cổ động viên bày tỏ niềm vui, sự chờ đợi một kỳ tích sẽ đến với đội bóng Công an Hà Nội. Không khí trên sân vận động Hàng Đẫy cũng liên tục được chính cư dân mạng chia sẻ. Và điều các cổ động viên mong chờ đã đến. Sau 90 phút thi đấu, dù với kết quả hòa 1-1, song đội bóng Công an Hà Nội đã chính thức đăng quang ngôi.
Cộng đồng mạng đã bùng nổ khi Công an Hà Nội lên ngôi vương ngay trong mùa giải đầu tiên tham dự V-League. Rất nhiều lời chúc được cư dân mạng gửi tới đội bóng. Chúc mừng Công an Hà Nội, Công an Hà Nội giúp bóng đá Việt Nam có thêm đội mạnh để tăng tính cạnh tranh của đội bóng.
Công an Hà Nội được đầu tư lối đá.
Hay, xứng đáng vô địch. Thành tích của họ ít câu lạc bộ nào làm được, giống như Hoàng Anh Gia Lai hay Kaiserslautern của Đức.
Chức vô địch cho Công an Hà Nội cơ bản là xứng đáng khi họ đã đánh bại một cách thuyết phục cả hai đối thủ chính.
Vượt qua biết bao khó khăn.
Khi trong giai đoạn 2 V-League, Công an Hà Nội có phong độ không thực sự thuyết phục sau khi bị Hà Tĩnh cầm hòa và thua Hải Phòng.
Nhưng trong tình thế quan trọng nhất, Công an Hà Nội đã sớm trở lại quỹ đạo chiến thắng.
Khi liên tiếp giành được 6 điểm, đánh bại được Hà Nội FC và câu lạc bộ Viettel.
Và sau tất cả, giờ đây là thành quả của niềm hạnh phúc.
Những khoảnh khắc đẹp đẽ này sẽ đi vào lịch sử bóng đá của câu lạc bộ Công an Hà Nội nói riêng và bóng đá Việt Nam nói chung.
Đây cũng là hình ảnh nhận được nhiều lượt yêu thích và chia sẻ từ cư dân mạng.
Chúc mừng Công an Hà Nội.
Hy vọng năm sau với tiềm lực và lực lượng mạnh, Công an Hà Nội sẽ có chuyển biến tốt hơn.
Ở trận siêu cúp quốc gia 2023.
Cuộc đua vô địch đã khép lại, nhưng có cơ sở để Công an Hà Nội tiếp tục nuôi hy vọng về một mùa bóng thành công trong năm tới.
Chúc mừng Quang Hải, Văn Thanh, Văn Hậu hay Philip Nguyễn.
Và rất nhiều cầu thủ khác đã có danh hiệu đầu tiên cùng đội bóng.
Hãy luôn giữ vững phong độ và đóng góp nhiều hơn nhé.
Sự trở lại của câu lạc bộ Công an Hà Nội đã mang đến làn gió mới tại sân chơi chuyên nghiệp của bóng đá Việt Nam.
Nhưng đó không phải sự trở lại đơn thuần.
Đó là kế hoạch mang tầm nhìn dài hơi của lãnh đạo Bộ Công an với đề án phát triển câu lạc bộ Công an Nhân dân theo hướng chuyên nghiệp.
Vì vậy, mục tiêu phấn đấu của ban lãnh đạo câu lạc bộ được đặt ra.
Đó chính là đưa biểu tượng đội bóng Công an Hà Nội tái sinh mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Và thành quả đã đến khi câu lạc bộ Công an Hà Nội đã trở thành nhà vô địch mới tại V-League 2022.
Câu chuyện thành công của đội bóng Công an Hà Nội.
Được nhiều ý kiến cư dân mạng đánh giá.
Đây sẽ là nguồn cảm hứng rất lớn để các đội bóng đang tham gia giải hạng nhất có động lực hướng đến tấm vé thăng hạng V-League.
Và tại sân chơi V-League sẽ tiếp tục có những bứt phá ngoạn mục.
Đồng thời cũng bày tỏ mong muốn bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam cũng sẽ có những đầu tư bài bản, quy mô hơn.
Năm nay Công an Hà Nội có dàn tuyển thủ nội và ngoại binh vượt trội hơn hẳn.
Cùng chiến thuật hợp lý của huấn luyện viên.
Điều này cũng cho thấy tiềm năng cho bóng đá cần sự đầu tư nghiêm túc từ các câu lạc bộ.
Hy vọng sẽ được xem nhiều trận đấu có chất lượng và chuyên môn tại V-League.
Công an Hà Nội đã làm nên điều lịch sử mà sau 20 năm mới quay trở lại.
Sẽ ủng hộ và tiếp tục theo dõi đội bóng.
Sẽ trưởng thành hơn qua từng giải đấu.
Chất lượng giải đấu đã tốt hơn các năm qua.
Tuy nhiên sân vận động của mình xấu quá.
Thiết nghĩ các câu lạc bộ, ban tổ chức, nhà tài trợ nên cải thiện vấn đề sân bãi từ các mùa sau.
Như vậy sẽ cải thiện chất lượng giải đấu hơn rất nhiều.
Một hành trình đáng nhớ tại V-League 2023 của câu lạc bộ Công an Hà Nội.
Thành công đến từ một tập thể đội bóng đã luôn đoàn kết, đồng lòng với định hướng chiến lược đúng đắn, bài bản.
Xin được chúc mừng câu lạc bộ Công an Hà Nội, nhà vô địch V-League 2022.
2023. Theo dõi nội dung ngày hôm nay, hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình.